Đón khách vào chơi game bất chấp lệnh cấm hoạt động để phòng chống dịch COVID-19.
Một cơ sở kinh doanh dịch vụ internet vừa bị đội cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội.
Và công an xã Lê Hồ, huyện Kim Bảng, tỉnh Hà Nam phát hiện xử lý.
Trong khi làm nhiệm vụ trên địa bàn xã Lê Hồ, tổ công tác phát hiện tại cơ sở kinh doanh internet.
Và cung cấp dịch vụ trò chơi điện tử do Nguyễn Trần Ba làm chủ.
Đang hoạt động vi phạm quy định phòng chống dịch.
Tại thời điểm kiểm tra, cơ quan công an phát hiện trong quán có 11 nam thanh niên.
Đang tụ tập sử dụng dịch vụ internet và chơi game.
Hiện công an huyện Kim Bảng đang khẩn trương củng cố hồ sơ, điều tra làm rõ.
Để xử lý chủ cơ sở kinh doanh dịch vụ internet và khách chơi game.
Về hành vi vi phạm quy định phòng chống dịch.